Hội đồng Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã thông qua chủ trương đầu tư đối với hai dự án đầu tư nâng cấp.
Cho Bệnh viện Phụ sản Nhi tp Đà Nẵng từ công suất 600 giường trở thành bệnh viện quy mô 2.000 giường.
Đáp ứng nhu cầu khám chữa bệnh của người dân.
Dự án có tổng mức đầu tư hơn 790,5 tỷ đồng từ nguồn vốn ngân sách thành phố.
Dự án sẽ cải thiện cơ sở vật chất, môi trường khám chữa trị.
Và sắp xếp tổ chức phân khu chức năng cho bệnh viện có quy mô 2.000 giường.
Trong đó cải tạo lại các khối nhà hiện trạng với tổng diện tích sàn khoảng gần 70.000 m2.
Và đầu tư xây dựng mới khối khoa truyền nhiễm với quy mô 200 giường.
Đối với dự án nâng cấp Bệnh viện Phụ sản Nhi Đà Nẵng với tổng mức đầu tư 788,9 tỷ đồng từ ngân sách thành phố.
Mục tiêu của dự án nhằm xây dựng các trung tâm kỹ thuật xét nghiệm hiện đại.
Chẩn đoán hình ảnh thế hệ mới, ngân hàng máu, khoa dược, khoa giải phẫu bệnh, phẫu thuật công nghệ cao.
Hai dự án này đều có thời gian thực hiện từ năm 2020 đến năm 2025.